Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có khá nhiều sông suối nên có nhiều cầu dân sinh.
Thế nhưng đa số các cầu là do người dân tự đóng bằng gỗ nên hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Dù biết là nguy hiểm, nhưng người dân vẫn phải đi qua những cây cầu tạm này.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Di Linh.
Đây là cây cầu Bờ Rụi Ca Mé bắc qua sông Đạ Ràm.
Tại thôn 2A, xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Cầu được người dân tự làm cách đây hơn 30 năm.
Mặc dù hàng năm đều được bà con góp công góp của tìm vật liệu gia cố.
Nhưng cây cầu gỗ lâu năm này vẫn thiếu an toàn do mỗi ngày phải gánh hàng trăm lượt xe máy qua lại.
Do cầu yếu nên người dân chỉ đi bộ hoặc đi xe máy để vận chuyển các mặt hàng nông sản.
Phân bón nhẹ, các loại xe máy cày phục vụ sản xuất buộc phải đi ngang suối.
Vào mùa mưa, nước suối dâng cao, người dân muốn đi dãy phải vòng đường khác rất xa. Cái này là dân tự làm, cứ nam là người ta góp sức người ta đi làm ấy.
Cứ năm nào cũng làm hết. Cái đây 2 năm 3 năm bà con người ta đi làm về á, trời ơi, chè như lúc rớt tới kia xuống luôn, có người thì gãy chân á.
Cùng chung số phận với chiếc cầu Bờ Rụi Ca Mé là cầu Đà Nớ 1.
Nằm trên địa bàn thôn 5, xã Đinh Trang Hòa cũng đang xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân sinh sống tại đây cho biết xã Đinh Trang Hòa có khoảng 6 cây cầu treo làm bằng gỗ.
Đây là những cây cầu được làm cách đây khá lâu.
Dù biết nguy hiểm, có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào, nhưng người dân vẫn phải đi qua hàng ngày.
Mỗi lần thu hoạch cà phê là mệt lắm, khó khăn lắm.
Đi sợ nó rớt cầu luôn.
Đây là đường chính nhiều dân đi lắm.
Đối với hai cái cầu này thì tất cả chủ yếu là bà con người đồng bào dân tộc đi lại sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như là vào khu vực sản xuất.
Vào mùa mưa.
Thì hết sức là khó khăn.
Khi nước suối dâng cao.
Thì bà con đi lại là gặp những cái vấn đề nguy hiểm.
Không chỉ có huyện Di Linh, tại các địa phương khác ở Lâm Đồng còn khá nhiều cây cầu dân sinh được làm bằng gỗ tạm bợ.
Không có thành chắn bảo vệ, mặt cầu đã mục nát rất nguy hiểm cho người qua lại.
Theo thống kê, Lâm Đồng hiện có khoảng 75 cây cầu tạm cần được làm mới.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông và phục vụ đời sống dân sinh.